Đến ngày hôm nay thì Việt Nam đã qua 86 ngày không ghi nhận ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng.
Tuy nhiên, theo nhận định của Bộ Y tế, hiện có một nguồn lây nguy cơ cao nhiễm COVID-19 từ thực phẩm nhập khẩu.
Đặc biệt là thực phẩm đông lạnh.
Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm cũng đã có kế hoạch thực hiện giám sát với nguồn thực phẩm nhập khẩu.
Từ các nước đang có dịch covid mười chín.
Bộ Y tế khuyến cáo các cơ quan chức năng liên quan cần chú trọng kiểm soát nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ nguồn lây này.
Hiện Bộ Y tế đã gửi công văn yêu cầu các đơn vị liên quan lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đối với nguồn thực phẩm đông lạnh nhập khẩu từ các nước có dịch.
Vì khả năng sinh tồn của virus trên những sản phẩm này rất dài.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp.
Một số quốc gia đã phát hiện virus SARS-CoV-2 trên bao bì của thực phẩm đông lạnh.
Bộ Y tế hiện nay đã chính thức yêu cầu đối với tất cả những cái thực phẩm đông lạnh.
Là gì? Là những cái khu vực cửa khẩu cần phải được.
Nhất là từ những khu vực mà từ có nước có dịch về là cần phải được xét nghiệm Covid 19.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị tăng cường tuyên truyền cho các doanh nghiệp nhập khẩu thực phẩm.
Về các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trong công tác phòng chống dịch bệnh.